Bộ Tài chính đã chính thức xem xét giảm phí sử dụng đường bộ tại 5 trạm thu phí trên quốc lộ 1.
Thuộc địa bàn các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam và Bình Định.
Theo đó, Bộ Tài chính đang lên phương án giảm phí khoảng 10 đến 14% kể từ ngày 10 tháng 9 tới đây.
Năm trạm nằm trong diện giảm phí đợt này bao gồm hai trạm thu phí tại tỉnh Quảng Bình.
Và ba trạm khác tại tỉnh Quảng Trị, Quảng Nam và Bình Định.
Mức giảm chỉ áp dụng với xe tải và xe chở hàng bằng container.
Theo đó, xe tải có trọng tải từ 10 tấn đến dưới 18 tấn và xe chở hàng bằng container 20 feet.
Sẽ có mức thu phí mới với vé lượt là 120.000 đồng một vé thay vì 140.000 đồng như hiện tại.
Vé tháng và vé quý với các loại phương tiện trên cũng còn 3,6 triệu đồng và 9,72 triệu đồng.
Thay vì mức 4,2 triệu đồng và 11,34 triệu đồng.
Mức thu vé lượt với xe tải từ 18 tấn trở lên và xe chở hàng bằng container 40 feet.
Cũng sẽ giảm từ 200.000 đồng một vé.
Vé tháng và vé quý giảm xuống còn 5,4 triệu đồng và 14,58 triệu đồng một vé.